Hai đối tượng là Mai Xuân Phúc và Mai Xuân Đức đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Trị phối hợp với công an thị xã Quảng Trị khởi tố và bắt giữ về hành vi giết người và cướp tài sản.
Đối tượng nghi vấn là hai anh em sinh đôi Mai Xuân Đức và Mai Xuân Phúc, 18 tuổi, trú tại phường An Đôn, thị xã Quảng Trị. Bước đầu cả hai nghi can đã khai nhận hành vi giết người của mình. Vào ngày 7 tháng 6, hai đối tượng đã hẹn gặp bà gái tại cầu Mỏ Vịt để bán đồ. Khi đến nơi, Phúc đã ôm ghì bà gái xuống, còn Đức lấy chiếc kéo đem từ nhà đâm vào cổ và người bà gái cho đến chết. Sau khi giết bà gái, hai đối tượng đã cướp đi một điện thoại di động và 10 triệu đồng.